Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với vai trò là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn khắc cốt ghi tâm lời thề.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì.
Khi Đảng, Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Nhưng danh dự, uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Luôn là mục tiêu các thế lực thù địch phản động nhằm vào.
Lợi dụng xuyên tạc, phá hoại bằng nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ tìm hiểu một số phương thức thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Phản động, cơ hội chính trị, xuyên tạc hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Song hành cùng lịch sử dân tộc.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam được hình thành tôi luyện.
Và phát triển theo con đường cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Dưới lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hơn 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn xác định tư tưởng tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Hết lòng phụng sự nhân dân, kiên quyết đấu tranh chấn áp.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Hành vi xâm phạm trật tự an toàn xã hội, phân loại tội phạm.
Nhằm giữ vững sự bình yên của đất nước, cuộc sống ấm no hạnh phúc của nhân dân.
Nhưng sự lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Lại chính là cây gai trong mắt của các đối tượng chống đối chính trị.
Bởi lẽ, đối với chúng, khi lực lượng công an nhân dân suy yếu.
Thì ắt sẽ dẫn đến đảng, chính quyền không còn được bảo vệ.
Mất vai trò lãnh đạo chỉ đạo quản lý điều hành đất nước và chế độ sẽ sụp đổ.
Chính vì vậy chúng ra sức bôi nhọ, xuyên tạc, nói xấu những chiến sĩ công an nhân dân.
Làm mất uy tín hình ảnh của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhiều người dân.
Bằng phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt ở bất cứ nơi đâu và bất cứ khi nào.
Hoạt động khủng bố, chiến tranh cục bộ, phá hoại an ninh phi truyền thống.
Luôn luôn hiện hữu đe dọa an ninh, lợi ích an ninh quốc gia của các nước, trong đó có Việt Nam.
Các thế lực thù địch, bọn phản động gia tăng các hoạt động chống phá manh động, nguy hiểm hơn, hòng.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản và chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Lực lượng công an nhân dân đã trải qua hơn 73 năm xây dựng, chiến đấu và không ngừng trưởng thành.
Sức mạnh của lực lượng công an nhân dân không chỉ thể hiện sâu sắc ở mục tiêu lý tưởng chiến đấu.
Vì độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân.
Mà còn thể hiện được bản chất là lực lượng của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phải khẳng định cho được những thành tựu rất to lớn của công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của chúng ta. Trong đó vai trò của lực lượng công an nhân dân cực kỳ quan trọng. Vào lúc này càng.
Trong năm 2018, lực lượng công an cả nước đã đấu tranh làm giảm 2,7.
Số vụ phạm pháp hình sự, tỷ lệ điều tra khám phá đạt 81.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt.

Giải quyết tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố đạt 87.
Triệt phá 3.580 băng nhóm tội phạm hình sự các loại.
Bắt, vận động đầu thú, thanh loại 6.360 đối tượng truy nã.
Trong đó có 1.389 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vì pháp luật.
Về kinh tế tham nhũng đạt nhiều kết quả rõ nét.
Nhất là trong điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng lớn.
Dư luận xã hội quan tâm, tỷ lệ thu hồi tài sản được nâng lên.
Đấu tranh với tội phạm ma túy đạt nhiều kết quả nổi bật.
Đã đánh đúng, đánh trúng nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn.
Xuyên quốc gia, thu giữ lượng lớn ma túy các loại.
Nhất là triệt phá được tụ điểm phức tạp về ma túy.
Tại xã Lóng Luông, Vân Hồ, Mộc Châu, Sơn La.
Tạo chuyển biến căn bản tình hình tại địa bàn này.
Sử dụng không gian mạng để tiến hành các hoạt động tội phạm.
Nhất là tội phạm công nghệ cao như chiếm đoạt tài sản thông qua thương mại điện tử.
Kinh doanh trái phép các loại tiền điện tử, tổ chức đánh bạc và đánh bạc xuyên quốc gia.
Gia tăng về quy mô với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Gây thiệt hại lớn cho tổ chức cá nhân, gây dối trật tự an toàn xã hội.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến bất ổn về chính trị.
Xuất hiện dấu hiệu bất tuân dân sự.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Đất nước ta đang ngày càng hội nhập sâu rộng.
Vì thế uy tín trên trường quốc tế ngày càng được cải thiện.
Đời sống kinh tế văn hóa xã hội có những bước tiến vượt bậc.
Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện rõ vai trò giữ vững môi trường ổn định.
Hòa bình góp phần quan trọng trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Khi ở Hàn Quốc, tôi đã nghe nói là an ninh của Việt Nam rất là tốt. 뭐 다자간 회의를 많이 개최를 했고.
Và khi sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC, tôi thấy rất là an toàn.
Vấn đề an ninh được đảm bảo từ sân bay đến khách sạn.
Và nơi diễn ra hội nghị.
Tôi thấy rất là hài lòng.
Về vấn đề an ninh của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Với âm mưu thâm độc, hòng chống phá nhà nước ta.
Các thế lực thù địch không từ bỏ thủ đoạn hèn hạ nào.
Nhằm thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình.
Chúng triệt để lợi dụng internet, mạng xã hội.
Để tuyên truyền xuyên tạc chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thường xuyên đăng tải thông tin xấu, độc, vu cáo, bôi nhọ lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng công an nhân dân.
Theo thống kê của cơ quan chức năng đến nay.
Đã phát hiện 3.000 trang thông tin điện tử, blog.
Gần 500 tài khoản mạng xã hội của các thế lực thù địch phản động.
Thường xuyên đưa thông tin chống phá đảng nhà nước.
Chỉ tính trong 3 tháng gần đây.
Từ ngày 9 tháng 11 năm 2018.
Đã xuất hiện hơn 8.500 thông tin xấu, độc.
Về lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Trong đó có gần 50% thông tin được đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Ý đồ của chúng là lợi dụng triệt để mặt trái của.
Truyền thông và mạng xã hội để viết bài thông tin tiêu cực.
Phát tán tài liệu sai trái về lực lượng công an.
Từ đó tác động vào tiềm thức, tình cảm, niềm tin của các cán bộ chiến sĩ.
Gây hoài nghi về chủ trương đường lối lãnh đạo của Đảng.
Và sự quản lý điều hành của nhà nước.
Qua đó làm cho cán bộ chiến sĩ công an giao động.
Phân tâm về tư tưởng, giảm sút ý chí trách nhiệm.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Mặt khác, chúng cố tình tạo dựng các tình huống.
Các lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Quay video, cắt ghép clip đăng tải trên các thông tin cá nhân.
Với những bình luận quy chụp thông tin bịa đặt sai sự thật.
Nhằm bôi nhọ hình ảnh cán bộ công an.
Chúng sử dụng nhiều chiêu trò.
Nhằm phủ nhận vai trò lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp.
Về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng vũ trang.
Đòi phi chính trị hóa quân đội và công an.
Xuyên tạc đường lối quốc phòng toàn dân và an ninh nhân dân.
Các thế lực thù địch phản động đã thiết lập hệ thống hàng nghìn.
Các trang web, blog, tài khoản xã hội.
Lựa chọn các thời điểm chính trị nhạy cảm.
Để mở các chiến dịch tuyên truyền phá hoại nội bộ trên không gian mạng.
Pha trộn thông tin thật giả lẫn lộn.
Để gia tăng cái hiệu quả tác động đến tâm lý của nhân dân.
Tán phát những cái địa chỉ liên kết đến các bài viết.
Có nội dung bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phát động chiến dịch vận động kiến nghị.
Lấy ý kiến nhân dân, gây sức ép đối với chính quyền.
Về dân chủ, nhân quyền và xây dựng pháp luật.
Để thực hiện âm mưu này, các tổ chức cá nhân chống phá Việt Nam ở nước ngoài.
Luôn tìm cách móc nối, lôi kéo, cấu kết với các đối tượng trong nước.
Đăng tải, chia sẻ hình ảnh, thông tin nói xấu bôi nhọ lực lượng công an nhân dân.
Thông qua các luận điệu giả tạo xuyên tạc.
Như công an đánh dân, công an ăn hối lộ.
Với thủ đoạn này, trên các trang mạng xã hội, blog, web phản động.
Chúng đẩy mạnh tuyên truyền xuyên tạc.
Bóp méo truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Phát tán tài liệu, tung tin đồn nhảm, gắn ghép ngụy tạo hình ảnh.
Để vu cáo nói xấu cán bộ chiến sĩ công an.
Gần đây, việc lợi dụng Quốc hội thảo luận.
Thông qua dự án luật đơn vị hành chính kinh tế.
Hay còn gọi là luật đặc khu và luật an ninh mạng.
Một số đối tượng đã kích động lôi kéo người dân tụ tập đông người.
Biểu tình gây mất an ninh trật tự.
Đập phá trụ sở cơ quan nhà nước.
Tấn công cán bộ chiến sĩ công an thực thi nhiệm vụ.
Nhằm lợi dụng tình thế này để bôi nhọ lực lượng công an.
Một số đối tượng đã mặc trang phục giống với quân phục.
Đeo quân hàm công an, tra trộn vào đám đông tụ tập.
Hành hung người dân và vu khống cho lực lượng công an.
Điển hình là vào ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Hồng Thái.
Tuổi, trú tại đường Điện Biên Phủ, phường 25, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Mặc trang phục giống trang phục của lực lượng cảnh sát.
Mang theo khóa số 8, đội mũ kepi.
Có gắn huy hiệu công an, trà trộn vào nhóm người tụ tập đông.
Tại công viên Tao Đàn.
Có hành vi gây dối an ninh trật tự.
Có thể thấy đây là âm mưu thâm độc của kẻ địch.
Nhằm lừa phỉnh người dân, chia rẽ quần chúng với lực lượng công an.
Kích động người dân biểu tình.
Chỉ có số những cái thế lực thù địch, kẻ thù của chúng ta.
Nó tìm cách nó bôi nhọ lực lượng công an nhân dân.
Và cái đó hoàn toàn dễ hiểu thôi.
Và nó bị đánh càng đau.
Thì nó lại càng tìm cách.
Nó chửi, nó càng tìm cách.
Hạ uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Nó nghĩ ra đủ mọi chuyện.
Bịa tin ghép hình.
Dựng clip giả.
Để mà bôi nhọ lực lượng công an.
Một số đối tượng chống đối tự xưng là nhà báo công dân.
Phóng viên không biên giới.
Có thủ đoạn bám lâu ngoáy sâu.
Vào một vài hiện tượng tiêu cực.
Trong bộ phận nhỏ của lực lượng công an.
Để cố tình nghiêm trọng hóa vấn đề.
Nâng cao quan điểm.
Nhằm gây nhiễu loại thông tin trong dư luận.
Trái với những hình ảnh xuyên tạc của kẻ xấu.
Hàng ngày, hàng giờ.
Mỗi người lính công an nhân dân.
Vẫn luôn muốn cống hiến hết sức lực.
Trí tuệ để gìn giữ.
Cho cuộc sống bình yên của nhân dân.
Những tấm gương anh dũng hy sinh.
Trong tấn công chấn áp tội phạm.
Những chiến sĩ lao mình vào ngọn lửa hung tàn.
Để cướp tài sản, tính mạng của người dân.
Hay những hình ảnh binh dị.
Đời thường của cán bộ giúp đỡ người dân.
Vẫn luôn hiển hữu trong cuộc sống này.
Thực tế cho thấy.
Việc xử lý nghiêm.
Một số cán bộ có sai phạm.
Không hề làm giảm vị thế, uy tín.
Của công an như có người lo ngại.
Mà ngược lại.
Càng khẳng định quyết tâm chính trị mạnh mẽ.
Sức mạnh kỷ luật kỷ cương.
Nâng cao uy tín của lực lượng Công an Nhân dân.
Thường vụ và họp.
Đảng ủy Công an Trung ương tôi đã nhấn cái ý này.
Đây là một thành tích.
Chứ đây không phải là vì cái đó.
Mà mất uy tín của công.
Không phải như một số nào đó.
Lợi dụng việc này.
Để rồi nói xấu kích động.
Chia rẽ chúng ta.
Nói xấu lực lượng công an.
Cái đó hoàn toàn sai, phải bác bỏ.
Tôi đã nói nhiều lần cái này rồi.
Đây là một cái kết quả thể hiện bản lĩnh.
Của công an chúng ta.
Tinh thần trách nhiệm của công an chúng ta.
Nội bộ của chúng ta.
Rõ ràng bây giờ ngày càng tốt hơn lên.
Được sự quan tâm của các chiến sĩ công an.
Ở gần đây.
Các công an xã.
Lơn là luôn đến thôn.
Tuyên truyền những cái pháp luật.
Phải giao lưu.
Với nhân dân.
Cảm thấy là rất là yên ổn.
Tôi cùng gia đình và khán giả.
Biết hơn thêm về.
Công việc của những.
Trên lực lượng công an.
Các anh làm những công việc này rất là thầm lặng.
Cái công việc thầm lặng của những người chiến sĩ.
Thực ra họ phải là những người rất là yêu nghề.
Thì họ mới có thể làm công việc này.
Tôi rất là mong muốn là.
Mọi người có cái nhìn.
Nó khách quan, chân thật hơn nữa.
Về cuộc sống, công việc thầm lặng.
Của những người chiến sĩ.
Thưa quý vị và các bạn.
Với mưu đồ phá hoại, công kích lực lượng công an nhân dân.
Dù là thủ đoạn nào.
Thì các đối tượng chống đối chính trị.
Đều hướng tới người dân nhằm thực hiện âm mưu của mình.
Chính vì vậy, hơn ai hết.
Mỗi người dân hãy tự nâng cao nhận thức chính trị.
Và ý thức cảnh giác.
Không tin, không nghe theo luận điệu xuyên tạc.
Tiếp cận có chọn lọc các nguồn thông tin trên internet.
Để không bị mắc mưu kẻ địch.
Và tự biến mình thành công cụ lợi dụng của kẻ xấu.
Thực tế cũng chứng minh.
Chỉ những kẻ chống lại sự bình yên.
Vững mạnh của một quốc gia, dân tộc.
Mới là xấu.
Chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.